Theo Tổ chức Y tế Thế giới WHO, sử dụng thuốc lá là nguyên nhân chính gây ra các bệnh về phổi.
Điển hình là ung thư phổi và bệnh phổi tắc nghẽn mãn tính.
Hút thuốc dù là chủ động hay thụ động đều có thể gây ra những bệnh lý nghiêm trọng.
Hưởng ứng Ngày Thế giới không thuốc lá năm 2019, ngày 31 tháng 5.
Tổ chức Y tế Thế giới lựa chọn chủ đề thuốc lá và các bệnh về phổi.
Nhằm kêu gọi mọi người hãy chung tay vì một môi trường không khói thuốc.
Bệnh nhân này có tiền sử hút thuốc lá đã 10 năm nay và đi kèm đó là căn bệnh phổi tắc nghẽn mãn tính ngày càng nặng.
Căn bệnh này không chỉ khiến khả năng lao động của ông giảm sút mà sức khỏe cũng đi xuống rõ rệt.
Ngoài các bệnh lý tim mạch, thuốc lá là nguyên nhân chính dẫn tới các bệnh lý về phổi.
Trong số hơn 600.000 người mắc ung thư phổi hàng năm trên thế giới là người hút thuốc lá.
Hút thuốc còn là nguyên nhân dẫn tới 75% các ca bệnh phổi tắc nghẽn mãn tính.
Chỉ tính riêng tại khoa bệnh phổi mãn tính, 80 90% bệnh nhân ở đây có tiền sử hút thuốc lá.
Đa số các bệnh nhân mà đến khám mà phải nằm vào khoa điều trị nội trú.
Thường là bệnh nhân vào trong tình trạng rất là khó thở.
Rất là khó thở.
Rất nhiều trường hợp vào phải hỗ trợ thở oxy, thậm chí là có những trường hợp là phải có thở máy hỗ trợ.
Khi bỏ thuốc như vậy có rất là nhiều cái lợi ích.
Cái lợi ích rất thiết thực đó là sức khỏe cho chính bản thân mình.
Và một cái lợi ích nữa đó là bản thân mình cũng không gây nên các yếu tố độc hại để cho những người xung quanh.
Rồi còn lợi ích về kinh tế.
Rõ ràng mình thấy là nếu như bỏ thuốc, không phải tốn tiền mua thuốc.
Lợi ích về kinh tế rồi lợi ích không phải.
Cái chi cho cái kinh tế không phải chi cho cái việc điều trị.
Hút thuốc thụ động hay chủ động đều gây ra những hậu quả hết sức khôn lường.
Ước tính mỗi năm có tới 165 trẻ em chết trước 5 tuổi do nhiễm trùng đường hô hấp dưới vì hút thuốc thụ động gây ra.
Tổ chức Y tế Thế giới cho biết, thuốc lá là nguyên nhân chính gây ra các ca tử vong trên toàn thế giới.
Và nó cũng là nguyên nhân hàng đầu có thể ngăn ngừa cái chết.
Người bỏ thuốc lá sau 10 năm, nguy cơ bị ung thư phổi giảm xuống còn một nửa so với người hút thuốc.
Không hút thuốc ngay từ bây giờ là cách để chúng ta bảo vệ chính mình, người thân và cả cộng đồng.